Kính thưa quý vị, Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh vừa xử lý thành công một trường hợp tai biến.
Do tiêm chất làm đầy vào vùng má để tạo khuôn mặt đầy đặn hơn.
Và các bác sĩ đã lấy ra khỏi mặt bệnh nhân là 100 ml dịch mủ.
Bệnh nhân 23 tuổi, ngụ quận 12, đến khám trong tình trạng vùng má bên trái có khối u to đau nhức.
Cách đây 5 tháng, bệnh nhân đã đến một cơ sở thẩm mỹ tại Phú Nhuận để tiêm khoảng 3 đến 4 cc filler.
với giá 1.700.000 đồng một cc vào vùng mặt.
Bốn tháng sau, vùng tiêm filler sưng to, đau nhức nên đã tự mua thuốc uống nhưng chỗ đau không giảm.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Tp hcm, các bác sĩ ghi nhận vùng má trái của bệnh nhân biến dạng.
Kích thước 5 x 5 cm, siêu âm thấy có ổ dịch dẫn đến áp xe.
Bệnh nhân được chỉ định tiểu phẫu giải áp, lấy ra khoảng hơn 100 ml dịch mủ.
Ổn định, bệnh nhân vẫn bị vết sẹo dài trên mặt.
Trước đó, Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm cũng đã xử lý một trường hợp ép xe má do tiêm filler.
Đa số bệnh nhân bị tai biến thường tiêm ở cơ sở thẩm mỹ không phép.
Người tiêm không phải là bác sĩ và không được đào tạo về tạo hình thẩm mỹ, dẫn đến những biến chứng đáng tiếc.